Ngày 9 tháng 11, một trong hai dự án luật được Quốc hội thảo luận ở tổ trong phiên làm việc buổi sáng.
Đó là dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hiện có nhiều quy định trong văn bản này nhận được sự ủng hộ của các đại biểu.
Tuy nhiên, vấn đề là đối tượng thụ hưởng đánh giá thế nào về văn bản này.
Và tác động của nó đến quá trình tái cơ cấu nền kinh tế theo hướng nào?
Theo nhiều đại biểu, lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ ở Việt Nam chiếm tỷ lệ khá lớn.
Do đó, để thực hiện quá trình tái cơ cấu nền kinh tế.
Nâng cao sức đóng góp của lĩnh vực này vào quá trình tái cơ cấu của chính phủ.
Cần có giải pháp nâng cao tính độc lập về kinh tế.
Tính cạnh tranh của các doanh nghiệp này trong thời kỳ hội nhập hiện nay.
Và dự án luật này sẽ giúp luật hóa các chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Thời gian vừa qua thì chính phủ và lãnh đạo các địa phương cũng đã ban hành rất nhiều văn bản.
Dưới luật để hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì khi luật doanh nghiệp ra đời, nó sẽ giúp cho vấn đề là luật hóa các cái chính sách.
Để chúng ta hỗ trợ phát triển các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là hỗ trợ doanh nghiệp trong việc là tiếp cận về vốn.
Hỗ trợ về cái thủ tục tài chính, hỗ trợ về cái cải cách về hành chính.
Hỗ trợ về đào tạo, hỗ trợ về xúc tiến thương mại.
Tức là chúng ta hình thành nên các cái đồng bộ các giải pháp hỗ trợ.
Nhưng trong luật cũng ghi chú hết sức là cẩn thận.
Và chi tiết ở chỗ là tùy theo cái tình hình mà chính sách hỗ trợ.
Sẽ phù hợp với cái tình hình tài chính của quốc gia.
Cũng như là cái năng lực tài chính của các địa phương.
Là một trong hai thành phố trung tâm của cả nước.
Nơi có rất đông các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ của thành phố Hồ Chí Minh.
Dường như không quan tâm đến văn bản này khi được tham gia góp ý kiến.
Vì lo ngại luật sẽ không đi vào thực tế.
Luật ghi là hỗ trợ nhưng mà là.
Nhưng mà thực tiễn có phải là xin cho hay không?
Có nghe ghi là hỗ trợ nhưng cái cơ chế hỗ trợ đó khi đi vào cuộc sống.
Nó lại là một cái cơ chế xin cho.
Có nghĩa là cái niềm tin của các anh chị cho cái chuyện mà luật này á.
Thì nó không có hoàn toàn là nó tuyệt đối khi đi vào cuộc sống.
Mục tiêu của dự án luật đó là khơi thông các rào cản.
Hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ khởi nghiệp, phát triển sáng tạo, tự chủ.
Khơi dậy tiềm năng phát triển của hàng triệu hộ kinh doanh hiện nay.
Qua đó đưa khu vực doanh nghiệp này trở thành một trong những động lực.
Cho quá trình tái cơ cấu nền kinh tế.
Do đó, để luật có thể giúp ích thật sự cho các doanh nghiệp.
Cần có cách thức triển khai luật hiệu quả hơn.
Chủ trì hoặc là Quốc hội triển khai cái luật này là phải theo một cái cách khác.
Có nghĩa là tổ chức thông tin cái luật này, nghị định này.
Làm sao đó để tất cả cộng đồng doanh nghiệp biết từng cái điều khoản cụ thể.
Để tận dụng được cái quyền của mình.
Và các cơ quan, tổ chức và cá nhân của nhà nước và các đơn vị khác.
Là phải biết cái nhiệm vụ của mình để hỗ trợ doanh nghiệp.
Chứ không phải ban hành cái luật này và nghị định theo cơ chế hành chánh thông thường.
Có nghĩa là ký ban hành luật rồi gửi về cho các cơ quan địa phương.
In ấn trong cái tài liệu thì sẽ không tận dụng được cái cơ hội này.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, dự án luật cần xem xét và quy định hợp lý.
Về các lĩnh vực và nguồn vốn hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vì việc hỗ trợ phụ thuộc vào tình hình cân đối ngân sách nhà nước hàng năm.
Chưa tạo ra tính định hướng ổn định chung và dài hạn.
Việc huy động nguồn vốn xã hội cũng chỉ mang tính khuyến khích.
Nên tính khả thi chưa rõ ràng.
Rõ ràng hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ là một vấn đề lớn, cấp thiết và lâu dài.
Nên nếu thiếu nguồn lực khó có thể thực hiện được.